Những năm tiếp theo, Ban Chấp hành Trung ương Đảng đã liên tiếp họp nhiều hội nghị quan trọng.
Nhằm vạch ra phương hướng, nhiệm vụ và chủ trương, biện pháp thực hiện kế hoạch nhà nước hàng năm.
Ban Chấp hành Trung ương đã phê phán những thiếu sót, khuyết điểm trong chỉ đạo, tổ chức quản lý kinh tế xã hội.
Phân tích những nguyên nhân khách quan, nhất là nguyên nhân chủ quan đã làm cho kinh tế xã hội nước ta gặp nhiều khó khăn, trì trệ.
Tháng 8 năm 1979, hội nghị lần thứ 6 Ban Chấp hành Trung ương Đảng đã đánh giá về thực trạng đất nước.
Tập trung bàn về phương hướng phát triển hàng tiêu dùng và công nghiệp địa phương.
Nhằm khắc phục tình trạng khan hiếm nghiêm trọng các mặt hàng tiêu dùng thiết yếu.
Hội nghị này là khởi đầu cho sự chuyển biến nhận thức về đường lối kinh tế của Đảng.
Tháo gỡ những ràng buộc của cơ chế quản lý kế hoạch hóa tập trung, tạo điều kiện cho lực lượng sản xuất có thể bung ra.
Những năm lịch sử 1975-1981 là những năm sôi động và vô cùng phức tạp trên con đường tiến lên của cách mạng Việt Nam.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng, nhân dân ta đã giành được những thắng lợi to lớn trong sự nghiệp bảo vệ Tổ quốc.
Và đạt được những thành tựu bước đầu trong công cuộc xây dựng lại đất nước theo di chúc thiêng liêng của Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Bên cạnh những thành tựu đã đạt được, đất nước ta vẫn phải tiếp tục đương đầu với khó khăn trồng chất.
Gay gắt về kinh tế và nhất là đời sống của người dân. Dấu hiệu của một cuộc khủng hoảng kinh tế xã hội đã xuất hiện.
5 năm của nhiệm kỳ cũng.
Chính là quãng thời gian Đảng và nhân dân ta phải trải qua nhiều thách thức nghiêm trọng.
Song lửa thử vàng, gian nan thử sức, với bản lĩnh của một đảng cách mạng.
Đảng ta đã không che giấu những yếu kém, khuyết điểm mà nhìn thẳng vào sự thật.
Làm rõ nguyên nhân của những hạn chế đó và quyết tâm khắc phục cho bằng được.
Và rồi những tồn tại đó được phân tích, mổ xẻ kỹ lưỡng và đúc rút thành những kinh nghiệm quý.
Tạo tiền đề quan trọng cho những đột phá mới trong các nhiệm kỳ đại hội.